Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Tổng số người mắc ở nước ta đến thời điểm này là 1.007 trường hợp.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, đến giờ có thể khẳng định là chúng ta đã kiểm soát được ổ dịch ở miền Trung.
Theo Bộ Y tế, tính đến 6 giờ ngày 21 tháng 8, Việt Nam có 1.007 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 666 ca mắc covid mười chín do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số ca mắc mới tính từ khi dịch bùng phát tại Đà Nẵng ngày 25 tháng 7 đến nay là 525 ca.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Việt Nam đã điều trị khỏi cho 542 người mắc covid mười chín.
Ghi nhận ca tử vong thứ 25.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, hiện năng lực y tế của các tỉnh miền Trung tăng lên rất nhiều so với thời điểm trước dịch COVID-19 bùng phát.
Riêng thành phố Đà Nẵng có thể đáp ứng tốt để chống lại tất cả các đợt dịch nếu xảy ra.
Thứ trưởng dự đoán trong thời gian tới, nếu không có những trường hợp phát sinh đột biến.
Thì bệnh viện Đà Nẵng cũng sẽ được gỡ phong tỏa.
trong lúc dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp đã có ca nhiễm covid mười chín là tiểu thương ở các chợ trên địa bàn

Thành phố Đà Nẵng.
Để tăng cường kiểm soát ngăn chặn dịch covid mười chín.
Lực lượng liên ngành quận Liên Chiểu đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm đối với các tiểu thương.
Người lao động tại lò mổ gia súc gia cầm Đà Sơn thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Nam.
Đây là lò mổ lớn nhất thành phố, cung ứng lượng thịt cho toàn Đà Nẵng.
Ngay từ tối qua, các đơn vị y tế thuộc Trung tâm Y tế.
Quận Liên Chiểu phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Hòa Khánh Nam, công an khu vực.
Tổ chức phân luồng lấy mẫu xét nghiệm cho gần 700 người là tiểu thương.
Người lao động tại lò mổ gia súc gia cầm.
Đến rạng sáng nay, công tác lấy mẫu xét nghiệm vẫn được triển khai tiếp tục.
Được biết, hàng ngày lượng tiểu thương ở các chợ đến lò mổ Đà Sơn để mua thịt rất đông.
Nên chính quyền quận Liên Chiểu đã chủ động tiến hành lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Ở khu vực này nhằm kịp thời kiểm soát, tránh lây lan dịch bệnh.
Đây là cái nơi mà tập trung bình thường là khoảng trên dưới 1.000 người.
Những cái thời gian dịch này thì nó khoảng là 6 đến 700 người.
Cho nên là theo cái chủ trương của thành phố.
Quận đã chỉ đạo cho phường phối hợp với trung tâm y tế.
Làm cái xét nghiệm rộng cho tất cả những cái người mà hoạt động trong cái lò mổ này.
Để mình kiểm soát được cái tình trạng lây lan bệnh tật trong cái thời gian đến.
Lò mổ Đà Sơn là nơi cung ứng từ.
80 90% thịt gia súc gia cầm cho toàn thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên tần suất cung ứng cũng giảm đáng kể.
Thế nhưng công ty cổ phần chế biến gia súc gia cầm Đà Nẵng.
đã chủ động thực hiện nhiều giải pháp vệ sinh phòng dịch.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người lao động và tiểu thương khi đến thu mua tại đây.
Về công tác thực hiện các giải pháp về phòng chống dịch.
Tại cái trung tâm giết mổ gia súc gia cầm.
Ví dụ thực hiện cái việc đo thân nhiệt.
Rửa tay sát khuẩn.
Việc giãn cách xã hội.
Đeo khẩu trang khi vào làm việc.
Các cái giải pháp đó thì phải nói đánh giá rất là tốt.
Trung tâm thì thực hiện khá tốt.
Phần lớn tiểu thương và người lao động.
Khi được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Tại lò mổ Đà Sơn cảm thấy yên tâm hơn.
Vì ai cũng hiểu rằng nguy cơ lây lan dịch bệnh hiện tại là rất lớn.
Ngày nào đến đây cũng được đo thân nhiệt hết.
Thêm một lần xét nghiệm đi nữa.
Thì đúng ra là sắt ở đây thì.

Quá trình mình đi chợ này làm xét nghiệm bên chợ mình.
Qua đây xét nghiệm lần nữa thì an toàn hơn rồi.
Có cái là mình đi mình bảo hộ đầy đủ.
Thì đỡ lo, chứ còn ví dụ như không kiểm tra thì mình còn lo hơn.
Với những giải pháp đồng bộ, cấp thiết.
Công ty cổ phần chế biến gia súc gia cầm Đà Nẵng.
Còn vận động các doanh nghiệp kinh doanh giết mổ da cầm, gia súc.
Có thêm phương thức giao hàng đến tận nơi cho tiểu thương.
Ở các chợ và các công ty.
Nhằm giảm số lượng người đến lò mổ Đà Sơn hàng đêm.
Từ đó hạn chế thấp nhất những nguy cơ có thể lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Bộ đội Biên phòng Cao Bằng chủ trì.
Phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Lý Vạn.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Đang vận chuyển 678.000 chiếc khẩu trang nhập lậu từ Trung Quốc.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tại khu vực Nậm Tốc.
Xóm Bản Giao, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Các lực lượng phát hiện xe ô tô tải đang lưu thông khu vực biên giới.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Lái xe là Mã Văn Cảnh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xóm Bằng Ca, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Đang chở nhiều bao tải màu xanh.
Bên trong chứa khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Sau đó tổ công tác tiếp tục phát hiện và tạm giữ một xe ô tô tải khác.
Do Mã Văn Sáng trú tại xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
Cũng chở nhiều bao tải màu xanh.
bên trong chứa khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Hai đối tượng khai nhận được Triệu Văn Đại.
Trú tại xóm Nà Vị, xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
thuê vận chuyển 543.000 khẩu trang.
Từ xóm Bản Sao về xóm Bảng Ca, xã Lý Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã triệu tập Triệu Văn Đại về đồn làm việc.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số khẩu trang trên cho một người phụ nữ Trung Quốc.
Sau đó đối tượng đã vận chuyển thêm 135 chiếc khẩu trang.
Giao nộp cho đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Tổng số tăng vật thu giữ là 678 chiếc khẩu trang nhập lậu từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Trần Đức Tuấn.
Trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án tù chung thân.
Trần Đức Tuấn và nạn nhân là Nguyễn Thị Hồng Hạnh.
Chú thành phố Quy Nhơn có quan hệ tình cảm với nhau đã hơn 7 năm.
Nhưng không đăng ký kết hôn.
Vào khuya ngày 7 tháng 3 năm 2000.
Tại phòng trọ của Tuấn ở phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Trần Đức Tuấn đã dùng cây gỗ đánh bà Hạnh.
nhưng được chủ nhà can ngăn.
Tuy nhiên, ngay sau đó đối tượng đã dùng dao đâm bà Hạnh liên tiếp 35 nhát.
Dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Tuấn dùng dao tự sát nhưng không thành.
Nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng trên.
Là do giữa hung thủ và nạn nhân đã rạn nứt tình cảm.
Tuấn níu kéo nhưng không được.
Đã ra tay tước đoạt mạng sống của người tình.
Công an xã Tân Tiến, huyện Krông.
Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt đối tượng.
Iuk Bia sinh năm 1994.
Ở buôn Kne, xã Tân Tiến.
Dùng dao để cướp tài sản.
Vào ban đêm, sau khi tụ tập uống rượu với bạn bè.
Yuk đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Để lấy tiền đi nhậu tiếp.
Sau đó Yuk về nhà lấy một con dao dài khoảng 50 cm.
Và lẻn vào nhà bà Trần Thị Số.
Là hàng xóm với Yuk.
Sau khi đột nhập vào nhà.
Thì bị bà Số phát hiện.
Yuk đã dùng dao khống chế.
để lấy tiền đi nhậu tiếp
iuk bị đe dọa cướp trong người của bà
Số tiền hơn 700.000 đồng.
Và bắt bà Số chỉ chỗ cất giữ tiền.
Sau đó bà Số vùng chạy.
Và báo cho công an xã Tân Tiến.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an xã đã triển khai lực lượng.
Bắt giữ đối tượng Hyuk.
Khi đối tượng đang lục lọi trong nhà của bà Số.
Để kiếm tiền và tài sản giá trị.
Yúc Bia là đối tượng đã có tiền án.
Về tội cướp tài sản.
Vừa chấp hành án xong ngày 29 tháng 4 năm 2020.
Về địa phương thì tiếp tục gây án.
Những ngôi đình chùa.
Vốn là chốn thờ tự linh thiêng.
Nhưng giờ đây đang là đích ngắm.
Của các đối tượng chuyên trộm cắp cổ vật.
Đặc biệt là trong thời gian vừa qua.
Khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Người dân thực hiện giãn cách xã hội.
Thì các đối tượng đã lợi dụng tình hình này.
Gia tăng hoạt động.
Và mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã xác lập chuyên án phối hợp cùng với.
Công an các quận huyện đấu tranh làm rõ.
Đường dây trộm cắp, mua bán cổ vật.
Hết sức tinh vi.
Ba đối tượng này đều đã có tiền án tiền sự.
và là bạn tù của nhau.
Khi ra tù.
Chúng không tu trí làm ăn.
Mà liên kết để hoạt động trộm cắp cổ vật.
Nguyễn Văn Huy sinh năm 1982.
Trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1990.
chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Là hai đối tượng chuyên thực hiện hành vi.
Đột nhập vào các ngôi chùa, cơ sở thờ tự.
Sau đó chúng trộm cắp được cổ vật.
Sẽ đem đến nhà đối tượng Nguyễn Văn Toàn.
Sinh năm 1965.
Trú tại phố Kim Ngưu, phường Vĩnh Tuy.
Quận Hai Bà Trưng.
Toàn là đối tượng định giá và tiêu thụ các cổ vật.
Em phân công.
Một người đứng ngoài trông.
Và một người vào.
Vào em cứ biết cái gì cũ là em lấy.
Em chỉ đứng ở ngoài, còn anh Huy.
Vào trong anh chọn đồ.
Phẩm giá trị nhất là.
Một bức cuốn thư ở Minh Tân, Phú Xuyên.
Và sau khi ấy xong.
Em được trả 9 triệu.
Theo cơ quan công an.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xảy ra một số vụ trộm cổ vật quý hiếm.
Ở các đình, chùa, cơ sở thờ tự.
Sau nhiều ngày kiên trì sàng lọc.
Dựng lên chân dung các nghi can và bí mật phục kích.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Cùng với công an các đơn vị quận huyện.
Đã phát hiện và bắt quả tang.
Ba đối tượng ngay tại hang ổ.
Tàng trữ cất giấu hàng trăm cổ vật có giá trị.
Với kinh nghiệm của tôi.
Số đồ đấy nó giá trị tầm nào.
Và bán ra tầng nào.
Từ thực tế điều tra phá án.
Ban chuyên án nhận định.
Sở dĩ các đối tượng thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp cổ vật.
Là bởi nhiều ngôi đình, chùa, cơ sở thờ tự.
Không có người trông coi.
Hoặc công tác bảo vệ cũng rất lỏng lẻo.
Coi cũng chặt.
Có chỗ thì cửa cũng không khóa.
Em cứ đi không khóa.
Mở cửa là em đi vào.
Có chỗ người ta chỉ cài qua thôi.
Người ta có người trông, người ta chỉ cài qua thôi.
Quá trình làm thì thấy rằng.
Cái công tác bảo vệ ở các đình đền chùa rất sơ sài.
Thường là không có người trông giữ.
Nếu có người trông giữ.
Thì toàn là những người già, yếu.
Cái hệ thống khóa.
Để bảo vệ các cái đình đền chùa.
Thì rất sơ sài.
Đây là hàng trăm cổ vật mà ban chuyên án đã thu giữ được.
Của ổ nhóm đối tượng này.
Nhưng thực tế còn rất nhiều cổ vật quý.
Đã bị bọn chúng bán đi.
Và không thể thu hồi được.
Thực trạng này đang đặt ra cho các ban ngành chức năng.
Có liên quan trong công tác.
Đảm bảo an ninh an toàn tại các cơ sở đình chùa.
Để ngăn chặn nạn chảy máu cổ vật như hiện nay.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Mạnh Cường.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Trung Dũng.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Ngô Phương Bình.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Mỹ Đông.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.